Công tác ứng phó với bão số 3 đã được chính phủ, các bộ ngành, đặc biệt là các địa phương tập trung chỉ đạo rất quyết liệt.
Nên đã giảm thiểu được thiệt hại về người và tài sản do bão gây ra.
Đến ngày 20 tháng 8, theo số liệu tổng hợp, bão số 3 đã khiến một người chết, một người mất tích, ba người bị thương.
Về sản xuất nông nghiệp, có khoảng trên 5.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng.
Năm hectare cây trồng lâu năm bị thiệt hại, 251 cây bóng mát, cây xanh bị gãy đổ.
Theo đánh giá của các thành viên ban chỉ đạo.
Dự báo về hướng đi và vùng ảnh hưởng của bão là chuẩn xác.
Tuy nhiên, cấp độ gió như dự báo là chưa sát.
Cụ thể, dự báo là giật cấp 12, cấp 14, nhưng trên thực tế chỉ đạt cấp 7, cấp 8, cấp 9.
Lý giải điều này, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho rằng.
Bão số 3 là cơn bão rất phức tạp do được hình thành từ giải hội tụ nhiệt đới.
Vùng ảnh hưởng rất rộng, đường đi của bão và cấp độ bão có sự thay đổi khi vào đất liền gặp ma sát.
Thì cơn bão số 3 là khu vực đổ bộ của bão số 3 là cao hơn so với lại cơn bão số 1.
Cho nên là vào đất liền nó cũng có tạo cái điều kiện nó bị suy yếu hơn.
Cái vùng phía Bắc này là nó có ma sát mặt đệm nó lớn hơn.
Kết luận cuộc họp, đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho rằng.
Qua ba cơn bão đầu tiên của mùa mưa bão năm nay cho thấy.
Tính chất của bão ngày càng có nhiều yếu tố dị biệt, khó dự đoán.
Mặc dù bão số 1 và số 3 có cùng cấp độ là cấp 9, cấp 10 trước.
Nhưng ở bão số 1, khi vào bờ thì di chuyển chậm và cấp độ bão tăng lên đã gây thiệt hại rất lớn.
Với bão số 3, khi vào bờ, cấp độ giảm rất nhanh và tan thành áp thấp nhiệt đới.
Vì vậy, công tác dự báo đòi hỏi cần được tăng cường đầu tư, nâng cấp các điểm quan trắc trên đất liền.
Để thu thập thông tin và đưa ra số liệu chuẩn báo chính xác hơn.
Tất cả các cái tỉnh đã thể hiện một tinh thần là chủ động đối phó.
Riêng các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, tâm điểm đổ vào đấy.
Thì đến giờ phút này là không có cái thiệt hại đáng kể.
Đây là cái kết quả nổi lên.
Theo báo cáo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hoàn lưu sau bão số 3 tiếp tục sẽ gây mưa tại các tỉnh ở Bắc Bộ, đặc biệt là phía Tây Bắc Bộ.
Nên khả năng xảy ra lũ quét và sạt lở đất rất lớn.
Vì vậy, tại cuộc họp, đồng chí trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu.
Các đơn vị khẩn trương rà soát thiệt hại, hướng dẫn hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả của bão.
Khôi phục lại sản xuất, đặc biệt là khẩn trương tiêu thoát úng cho trên 700 hecta lúa bị ngập.
Tổng cục Thủy lợi xem xét mức độ xả nước tại các hồ chứa để vận hành an toàn.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn theo dõi sát diễn biến của hoàn lưu sau bão để thông tin kịp thời.
Tiếp tục với những thông tin về công tác khắc phục hậu quả bão số 3.
Theo thống kê ban đầu, tại tỉnh Lào Cai, mưa lũ làm một người chết, một người mất tích.
Bảy nhà dân bị sập đổ, cuốn trôi và hơn 270 nhà.
Khác phải sơ tán.
Tại huyện Văn Bàn, mưa diện rộng đã gây ra một đợt lũ lớn ở hầu hết các sông, suối trên địa bàn huyện.
Rạng sáng nay, nước lũ trên suối Chăn, đoạn từ xã Nậm Xé về xã Hòa Mạc đã lên rất cao.
Làm ngập nhiều nhà dân ven hai bên bờ.
Trên suối Ngòi Nhù lúc 7 giờ sáng nay, mực nước lên tới 90,96 m, biên độ lũ đạt mức 5,5.
Hơn 200 ha lúa, ngô bị thiệt hại nặng.
Riêng xã Dương Quỳ có 60 hectare diện tích hoa màu bị ảnh hưởng.
Ba nhà dân bị cuốn trôi, thiệt hại hơn 5 tỷ đồng. Thì ngay từ sáng hôm qua khi nhận được công.
Của Ủy ban huyện cũng như công văn về giải pháp để phòng chống chống lụt bão thì ban chỉ huy phòng chống lụt bão tìm kiếm cứu nạn của xã đã tổ chức họp khẩn vào chiều hôm qua và đã phân công cho các nhiệm vụ cho các đồng chí và cụ thể là từng ban từng đồng chí theo trách nhiệm chức năng nhiệm vụ. Chúng tôi đã di chuyển bà con nhân dân cụ thể khu vực trung tâm thôn 14, tức là khu vực sân vận động này.
Thì chia ra làm hai hướng.
Một là cái khu bị chia cắt đây là dồn hết sang bên khu trung tâm.
Địa điểm là cho bà con di chuyển tài sản.
Cũng như là con người là lên khu vực trường tiểu học.
Đấy là chúng tôi bố trí ổn định tại đó.
Đến thời điểm này là trên địa bàn xã là đã cơ bản ổn định.
Còn sắp xếp những hộ mà mất nhà cửa thì một hộ.
Đang ở nhờ nhà người thân. Đấy thì nhờ anh trai thì chúng tôi đang cho nhân lực lượng.
Rồi là bà con giúp đỡ để khôi phục lại.
Mưa lũ cũng đã khiến giao thông bị ảnh hưởng trên các tuyến quốc lộ 270.
Tuyến 4, 4D và các tuyến tỉnh lộ 151, 152 xuất hiện nhiều điểm sạt lở gây cản trở giao thông.
Tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các địa phương thực hiện khắc phục hậu quả mưa lũ.
Theo phương châm 4 tại chỗ để giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Hiện nay, nước trên các sông suối và những khu vực bị ngập úng đã bắt đầu rút.
Chính quyền địa phương khuyến cáo người dân cẩn trọng khi tham gia giao thông.
Nhất là qua những khu vực có nguy cơ sạt lở và các ngầm tràn.
Tại Tuyên Quang, mưa lũ kèm theo gió lốc đã làm cho 4 nhà dân bị sập đổ hoàn toàn.
Năm ngôi nhà dân bị tốc mái, 4 lớp học mầm non và một trạm y tế ở huyện Sơn Dương bị tốc mái, sập đổ.
Rất may không có thiệt hại về người.
Ngoài ra ngập úng gần 150 ha lúa và hoa màu.
Hơn 100 hecta mía, cây lâm nghiệp và nhiều hàng cây ven đường quốc lộ 2C bị gãy đổ.
Ngay sau khi nhận được thông tin thiệt hại tại các địa phương.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Tuyên Quang.
Đã cử cán bộ xuống những nơi bị thiệt hại chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Giải tỏa các cây ven đường quốc lộ bị đổ để bảo đảm an toàn giao thông.
Cùng với đó, các cơ quan ban ngành đoàn thể trong tỉnh Tuyên Quang.
Cũng tham gia giúp đỡ các gia đình bị thiệt hại tu sửa lại nhà ở để ổn định chỗ ở và sinh hoạt.
Trong khi mưa bão đang gây ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân các tỉnh miền núi phía Bắc.
Thì tại Điện Biên, dự án bố trí ổn định dân cư vùng thiên tai Bản Hột.
Xã Mường Đun, huyện Tủa Chùa, nhằm đưa người dân ra khỏi vùng nguy cơ sạt lở lũ quét.
Đến nơi ở mới an toàn hơn đã triển khai hơn một năm.
Nhưng các hộ dân sống trong vùng cảnh báo có nguy cơ xảy ra lũ quét.
Vẫn chưa được di rời.
Người dân đang sống trong lo âu thấp thỏm từng ngày trước các cơn bão liên tục ập đến.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã hơn một năm trôi qua, từ khi dự án bố trí ổn định dân cư vùng thiên tai Bản Hột.
Xã Mường Đun được ký quyết định tiến độ thi công ì ạch.
Khiến các hạng mục gần như chưa được tiến hành triển khai.
Một mùa mưa nữa lại đến, sự lo sợ bị lũ cuốn trôi.
Vùi lấp đang đè nặng lên tâm trí 54 hộ dân bản Hột.
Đặc biệt là đối với các hộ giáp ven suối nằm trong vùng cảnh báo cực kỳ nguy hiểm.
Phải quy hoạch di rời khẩn trương. Bây giờ chúng tôi thì đang ở rất là gần chỗ nước suối này, cũng như là trời mưa đổ về chúng tôi cũng rất nguy hiểm và cũng hoang mang về lúc mưa đổ về nước to, mong cơ quan huyện, cơ quan có thẩm quyền cố gắng giúp.
Đỡ tạo điều kiện để chúng tôi di dời khỏi những vùng nguy hiểm. Người dân rất cực kỳ là sợ và lo, rất lo, lo ngay ngáy, hàng ngày rất lo. Nhưng từ khi có cái dự án thì nói chung là trong 3 điểm mặt bằng để di 54 hộ dân trong thôn bản của tôi đi ra.
Thì cũng đã cơ bản là cũng đã xong hai điểm, còn một điểm thì chưa thi công xong.
Nhưng cơ bản là chúng tôi cũng cố gắng tạo điều kiện để vận động người dân lên.
Ở nhưng cơ bản là còn có những cái vấn đề chính là nước và điện chưa có.
Sau này tôi kính mong thế nào xong Đảng, Nhà nước cố gắng quan tâm.
Để thế nào dân lên kia để mà sống, an tâm để mà sống.
Theo quy hoạch của dự án, 54 hộ dân bản Hột sẽ được di rời đến 3 địa điểm mới.
Với tổng diện tích quy hoạch gần 5 hectare.
Mỗi hộ sẽ được hỗ trợ 20 triệu đồng cho việc di chuyển và làm nhà mới.
Tuy nhiên hiện tại, Ủy ban nhân dân huyện Tủa Chùa chỉ mới cơ bản thực hiện.
Các hạng mục giải phóng mặt bằng, đường giao thông, hệ thống thoát nước.
Và di chuyển được một số nhà, còn lại những hạng mục khác đến nay vẫn đang nằm trên giấy.
nhưng mà đến nay thì cái nghiệp này
Nguồn kinh phí để bố trí cho cái dự án này thì mới bố trí được 10 trên tổng số 39 tỷ đồng.
Đến nay thì cũng đã bắt đầu bước vào mùa mưa lũ của 2000.
Cái vùng này thì cũng rất là nguy hiểm.
Nhân dân thì cũng rất là mong muốn là sớm được bố trí cái nguồn kinh phí.
Đền bù giải phóng mặt bằng cũng như là bố trí cái tiền hỗ trợ cho nhân dân.
Để di chuyển lên trước mùa mưa.
Và khẩn trương bố trí các hạng mục về điện.
Cũng như là nước sinh hoạt.
Để cho người dân khi di chuyển lên là có đủ các điều kiện để đáp ứng cái nhu cầu cuộc sống.
Hiện nay bà con bản Hột đã được bốc thăm chia đất trên mặt bằng mới.
Thế nhưng, kinh phí hỗ trợ di chuyển là 20 triệu đồng trên một hộ vẫn chưa được bố trí.
Bởi vậy, hầu hết các hộ dân vẫn chưa thể di chuyển được.
Đến giờ thì di dời được 3-4 hộ.
Nhưng được hai hộ là được sắp xếp nhà ổn định.
Còn 3-4 hộ còn nhà tạm.
Và nước vẫn chưa còn, chưa giải quyết được nhà nước.
Thế chúng tôi kính mong cấp trên giúp đỡ.
Với những khó khăn mà Ủy ban nhân dân huyện Tủa Chùa đưa ra.
Thì gần như có thể nhìn thấy mùa mưa năm nay.
Người dân bản Hột sẽ phải lại tiếp tục gồng mình chống chọi cùng thiên tai.
Để tránh thiệt hại do bão lũ gây ra.
Hiện bà con trong bản đã chủ động sơ tán tài sản ra khỏi nhà.
Tuy nhiên, đó chỉ là giải pháp tình thế.
Vấn đề cấp thiết nhất lúc này là tỉnh Điện.
Biên cần khẩn trương bố trí kinh phí để hoàn thành dự án.
Di rời toàn bộ số người dân sống trong vùng nguy hiểm đến nơi ở mới an toàn.
Tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Nhằm động viên khuyến khích các em đến trường.
Từ năm học 2015-2016 trở về trước.
Tỉnh Đắk Lắk đã có chính sách hỗ trợ sách giáo khoa.
Vở viết và đồ dùng học tập thiết yếu.
Cho học sinh dân tộc thiểu số.
Tuy nhiên năm nay do nguồn thu ngân sách của tỉnh gặp khó khăn.
Nên Đắk Lắk phải tạm dừng chính sách này để đánh giá và xây dựng lại.
Cho phù hợp với điều kiện ngân sách của địa phương.
Để các phụ huynh học sinh chủ động mua sách giáo khoa.
Vở viết và đồ dùng học tập thiết yếu cho con em mình kịp bước vào năm học mới.
Ngay từ tháng 6 năm 2000.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk.
Đã có công văn chỉ đạo các phòng giáo dục và đào tạo.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền các địa phương.
Thông báo trên đài truyền thanh huyện, xã và đến từng hộ gia đình học sinh về chủ trương này.
Đồng thời các địa phương giả soát, hỗ trợ những học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Thông qua chương trình Sách cũ cho bạn.
Bảo đảm không có học sinh nào vì thiếu sách giáo khoa, vở viết, đồ dùng học tập mà phải bỏ học.
Sau khi có cái kết luận của Ủy ban nhân dân tỉnh là cho dừng cái chính sách này.
Vào ngày 13 tháng 7 năm 2000.
Thì chúng tôi có cái thông báo đến tất cả.
Các đơn vị trực thuộc cũng như là các phòng giáo dục.
Và yêu cầu phòng giáo dục và các trường trực thuộc.
Thông báo là cụ thể đến cho từng phụ huynh học sinh.
Người đồng bào dân tộc thiểu số biết cái vấn đề này.
Để họ chủ động trong vấn đề là mua sắm sách giáo khoa.
Và các cái dụng cụ học tập cho các em để chuẩn bị cho cái năm học mới.
Và chúng tôi cũng đã có cái kế hoạch là chỉ đạo cho các đơn vị là rà soát lại.
Những em học sinh nào mà quá khó khăn.
Không có sách giáo khoa, không có cái dụng cụ học tập đó.
Thì chúng tôi đề nghị với công ty sách thiết bị trường học của tỉnh.
Sẽ hỗ trợ cấp sách giáo khoa và các cái dụng cụ học tập cho các em.
Bình quân mỗi năm Đắk Lắk đã trích ngân sách địa phương.
Và huy động các nguồn lực xã hội hóa được trên dưới 30 tỷ đồng.
Để cấp sách giáo khoa, vở viết và dụng cụ học tập.
Thiết yếu cho học sinh dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Theo đó, mỗi học sinh dân tộc thiểu số từ lớp 1 đến lớp 12.
Được cấp một bộ sách giáo khoa, sách bài bổ trợ, vở viết.
Đồ dùng học tập thiết yếu.
Nhờ đó học sinh dân tộc thiểu số đến trường trên địa bàn tỉnh.
Luôn đạt tỷ lệ cao, đồng thời ngăn chặn được tình trạng.
Học sinh bỏ học giữa chừng do hoàn cảnh khó khăn, không có sách vở.
Chính sách này được thực hiện như vậy liên tục từ năm
cho đến hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Nó cũng hỗ trợ và giúp cho các em học sinh dân tộc thiểu số.
Có cái điều kiện có sách vở và một số các cái dụng cụ học tập thiết yếu.
Để cho các em đến trường.
Và cái điều này chắc chắn là nó sẽ góp phần.
Thứ nhất là huy động các em đến trường lớp.
Rồi là chống bỏ học.
Thì cái chính sách này nó cũng góp phần.
Nó giải quyết cái tình trạng khó khăn cho con em.
Các đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn của tỉnh Đắk Lắk.
Mà hiện nay theo thống kê.
Mà chúng tôi tính được thì cái số học sinh dân tộc thiểu số.
Ở tất cả các nhà trường chiếm khoảng chừng 30.
Tỷ lệ học sinh trong toàn tỉnh.
Qua tìm hiểu của phóng viên, đến thời điểm hiện nay.
Vẫn còn nhiều phụ huynh là người dân tộc thiểu số.
Ở vùng sâu vùng xa chưa biết được thông tin trong năm học này.
Tỉnh tạm dừng việc cấp sách giáo khoa, vở viết.
và đồ dùng học tập thiết yếu cho học sinh dân tộc thiểu số.
Vì vậy, bước vào năm học mới từ ngày 15 tháng 8 vừa qua.
Còn có một số học sinh đến trường vẫn không có sách giáo khoa, vở viết.
Xe bên lề đường lẻ. Ý tưởng mới này do Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội đưa ra.
Tại buổi tiếp xúc cử tri quận Hoàn Kiếm vài ngày trước.
Đang gây ra sự chú ý đặc biệt từ phía dư luận.
Nhất là trong bối cảnh chỗ đỗ xe, đậu xe.
Đang là vấn đề khó giải quyết tại Hà Nội.
Phố Trần Quốc Toản, biển cấm cứ cấm, xe vẫn để tràn hai bên đường.
Suốt ngày phải chứng kiến xe đổ lộn xộn trước cửa nhà.
Nhiều người mong muốn rằng, theo chủ trương mới này.
Người dân ít ra cũng có một bên hè phố.
Đỡ phải đi xuống lòng đường.
Cái chủ trương này nó rất tiện lợi, là tạo điều kiện.
Thứ nhất là cho những người có phương tiện.
Người ta đỗ được đúng quy củ.
Và thứ hai là giải quyết được cái vấn đề.
Không coi như là ùn tắc, nghĩa là có trật tự.
Và cái thứ ba nữa là cái đỗ xe như thế.
Thì nó cũng tạo được cho cái công bằng giữa các cái gia đình.
Hoặc là những cái người ở cái khu phố đó.
Người ta có xe người ta đỗ, người ta được cái công bằng như thế.
Theo tôi thì cũng là cái chủ trương là rất là hay.
Thì là ngày chẵn ngày lẻ cũng được.
Nhưng mà chúng tôi là nhiều khi xe phương tiện.
Tôi hay di chuyển trong nội thành Hà Nội.
Thì có khi là cũng có thể là bất cập.
Nhưng mà mình thì thế là cái chủ trương của thành phố.
Thì mình không biết thì có lẽ là lên.
Cũng như thế, bởi vì mật độ dân số thành phố rất là đông.
Thì nên ngày chẵn ngày lẻ là rất là hay.
Theo tôi là như thế.
Ghi nhận của chúng tôi trên các tuyến phố Dã Tượng.
Trần Quốc Toản, những ngày qua.
Mặc dù công ty khai thác điểm đỗ xe Hà Nội.
Bố trí kẻ vạch dừng đổ cho các phương tiện.
Theo hai chiều.
Và có biển cấm đổ.
Nhưng tình trạng dừng đỗ ô tô sai quy định rất lộn xộn.
Tôi hoàn toàn nhất trí.
Về ý kiến của chủ trương của thành phố.
Bởi vì là.
Nó tạo rất điều kiện.
Rất tốt cho.
Mọi người ví dụ như là.
Các hộ kinh doanh bên lề.
Và bên chẵn.
Là rất là bình đẳng.
Hôm nay đỗ bên này thì bên kia sẽ bị thiệt.
Hoặc ngược lại.
Cái phương án này thì nó sẽ giải quyết được.
Một phần của cái.
Cái sự thiếu vắng bãi đỗ xe.
Bởi vì bây giờ.
Khi đô thị hóa.
Thì bây giờ phương tiện giao thông nó rất nhiều.
Nhưng mà mình không có một cái quy củ.
Không có một cái chủ trương như thế.
Thì nó sẽ tạo ra.
Ở những cái phố hẹp như phố Trần Quốc Toản này.
Thì mà để đi như thế.
Thì coi như nó thành ra hai chiều rồi.
Bạ đâu đỗ đấy.
Thì nó sẽ không có một cái trật tự nào đó.
Mà cái chủ trương này là cái thứ nhất.
Nó đem lại cho đô thị.
Một cái trật tự.
Và có nơi đỗ xe.
Và tạo ra điều kiện.
Đường phố nó thông thoáng.
Đỗ xe theo ngày chẵn.
Lẻ là chủ trương mới.
Hiệu quả của giải pháp này thì chưa thể khẳng định.
Tuy nhiên, đối với một thành phố đông dân cư.
Mật độ phương tiện lớn như Hà Nội.
Thì những giải pháp như thế này.
Có lẽ cần phải sớm được thử nghiệm.
Và Hà Nội sẽ thí điểm trên hai tuyến phố.
Là Trần Quốc Toản và Nguyễn Gia Thiều.
Chuyển sang một số thông tin y tế.
Vừa qua tại Bến Tre.
Bộ Y tế đã tổ chức tập huấn công tác truyền thông.
Và cung cấp thông tin y tế.
Buổi tập huấn nhằm nắm bắt tình hình thực tế.
Tại địa phương và phản ánh.
Những vấn đề y tế cơ sở như công tác.
Phòng chống sốt xuất huyết, giảm quá tải.
Và nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Tại buổi tập huấn, Viện Pasteur.
Thành phố Hồ Chí Minh đã cung cấp chuyên đề thông tin.
Về tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết.
Theo đó, dự báo trong thời gian tới.
Sốt xuất huyết vẫn lưu hành.
Tại khu vực phía Nam và sẽ gia tăng mạnh.
Từ đầu năm tới nay, các bệnh truyền nhiễm.
Chủ yếu tại Bến Tre là sốt xuất huyết.
Tay chân miệng, sốt phát ban nghi sởi rubella.
Trong đó sốt xuất huyết tăng gần 3 lần.
so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám
Do ảnh hưởng của đỉnh dịch cuối năm 2015.
Vẫn còn tiếp diễn đến các tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Hiện nay đối với nguồn nhân lực.
Hầu hết các cơ sở đều thiếu bác sĩ điều trị.
Chưa đạt chuẩn về trình độ chuyên môn.
Và quản lý chưa đủ biên chế.
Điều này khiến người bệnh thường điều trị.
Tại các bệnh viện tuyến trên.
Tạo ra tình trạng quá tải bệnh viện.
Hội chứng viêm da dày sừng bàn tay bàn chân.
Tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tái phát trở lại.
Ngay sau khi phát hiện hai trường hợp mắc bệnh.
Ngành y tế Quảng Ngãi đã triển khai.
Các biện pháp kiểm soát và phòng bệnh.
Tại địa bàn nơi có ca bệnh.
Ngay khi phát hiện ca bệnh.
Sở Y tế Quảng Ngãi đã thành lập đoàn đến kiểm tra thực tế.
Tại xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà.
Tại nhà của hai bệnh nhân bị hội chứng viêm da dày sừng.
Các ngành chức năng đã kiểm tra mẫu gạo.
Thực phẩm, nguồn nước của gia đình bệnh nhân.
Sử dụng trong thời gian qua.
Ghi nhận ban đầu cho thấy gạo gia đình sử dụng.
Đã có hiện tượng ẩm mốc trong nhiều tháng qua.
Đầu tiên là phát hiện vào năm 2012 nó ở thôn Cà Khu. Hai ca sau này là phát hiện ở thôn Làng Lan, thôn Làng Cha, xóm Làng Lan, thôn Làng Cha. Tế cũng rất lo ngại vì chỗ dịch bệnh có thể lây lan rộng hơn.
Lo ngại về có thể là tính mạng người dân rồi.
Hoang mang của người dân địa phương.
Sau 3 năm tạm lắng thì hiện.
Căn bệnh viêm da dày sừng bàn tay bàn chân.
Đã tái phát tại Quảng Ngãi.
Trước tình hình này thì ngành y tế Quảng Ngãi.
Đang triển khai các biện pháp y tế.
Khử môi trường, triển khai các biện pháp giám sát môi trường.
Để có thể ngăn chặn căn bệnh lây lan rộng ra cộng đồng.
Sau khi kiểm tra thực địa.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Tiến hành lấy mẫu nước, mẫu gạo.
Tại gia đình người bệnh để tiến hành.
Xét nghiệm các độc tố nguy cơ.
Đánh giá hiện trạng môi trường sinh hoạt.
Của người dân tại xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà.
Toàn bộ khu vực ở thôn Làng Trai.
Xã Sơn Ba, nơi vừa xuất hiện.
Hai ca bệnh đều được phun Cloramin B.
Để khử trùng.
Ngành y tế cũng kiến nghị Bộ Y tế.
Hỗ trợ tăng cường các vi chất cho người bệnh.
Và người dân khu vực có nguy cơ.
Để hạn chế bệnh tái phát ra cộng đồng.
Phải thực hiện tốt cái công tác vệ sinh.
Bao gồm vệ sinh môi trường.
Vệ sinh nhà cửa, vệ sinh cá nhân.
Nhóm giải pháp thứ hai.
Đó là tăng cường cái.
Vitamin và khoáng chất cho người dân.
Và người bệnh để phòng chống bệnh cho tốt.
Đặc biệt là hướng dẫn.
Cho người dân là không nên ăn.
Gạo mốc, gạo ẩm ướt.
Và nhóm giải pháp thứ ba.
Đó là chỉ đạo cho các cái đơn vị y tế.
Sẽ tổ chức khám sàng lọc.
Và phát hiện.
Nếu có phát hiện bệnh nhân mới.
Thì chúng tôi sẽ chỉ đạo.
Chuyển về các cơ sở y tế điều trị.
Hội chứng viêm da dày sừng.
Khởi phát tại Quảng Ngãi từ năm 2000.
Với điểm nóng là xã Ba Điền.
Huyện Ba Tơ.
Sau đó tiếp tục xuất hiện tại các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi.
Tổng số ca mắc hội chứng.
tính đến cuối năm hai nghìn mười bốn
Là 270 trường hợp.
Và 23 người đã tử vong.
Riêng năm 2016, đây là hai trường hợp đầu tiên được phát hiện.
Tiếp theo là những thông tin văn hóa đáng chú ý.
Tại nhà hát Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Ủy ban Quốc gia về Văn hóa và Nghệ thuật Cộng hòa Philippines.
Đại sứ quán Philippines tại Việt Nam.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam.
Vừa phối hợp tổ chức chương trình nghệ thuật.
Những ngày văn hóa Philippines tại Việt Nam.
Chương trình Những ngày văn hóa Philippines tại Việt Nam.
Gồm một chuỗi các hoạt động nghệ thuật triển lãm.
Diễn ra từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 8 tại Hà Nội và Thanh Hóa.
Trong chương trình nghệ thuật duy nhất tại Thanh Hóa.
Công chúng đã được thưởng thức những tiết mục âm nhạc cổ điển đặc sắc.
Của các nhà soạn nhạc nổi tiếng thế giới.
Các nghệ sĩ tham gia biểu diễn đều là những nhạc công.
Ca sĩ opera tên tuổi của Philippines.
Từng đạt được nhiều giải thưởng trong các cuộc thi âm nhạc uy tín của Philippines và quốc tế.
Bằng tài năng và tình cảm của mình.
Các nghệ sĩ Philippines đã đem đến cho khán giả những trải nghiệm mới mẻ về âm nhạc cổ điển.
Đồng thời tạo nên cầu nối văn hóa nghệ thuật.
Giúp người dân Việt Nam hiểu thêm về đất nước và con người Philippines.
Chào mừng kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh ngày 2 tháng 9.
Tại thị trấn Hương Sơn, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên đã khai mạc.
Ngày hội Văn hóa các dân tộc tỉnh Thái Nguyên năm 2015.
Ngày hội văn hóa các dân tộc tỉnh Thái Nguyên là một hoạt động văn hóa lớn.
Nhằm tôn vinh bản sắc văn hóa của nhân dân các dân tộc trên địa bàn.
Đồng thời biểu dương phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Thắt chặt tình đoàn kết, gắn bó keo sơn của cộng đồng các dân tộc trong tỉnh.
Ngày hội cũng là sân chơi bổ ích có ý nghĩa giáo dục để thêm tự hào về truyền thống quê hương cách mạng.
Góp phần tuyên truyền, quảng bá và bảo tồn những giá trị văn hóa phong phú, độc đáo của địa phương.
Ngày hội năm nay với sự tham gia của gần 400 nghệ nhân, diễn viên đến từ các đoàn văn nghệ quần chúng.
Của 9 huyện thị thành và mang đến các nội dung phong phú như thi văn nghệ, thi trình diễn trang phục các dân tộc.
Giới thiệu trích đoạn nghi lễ sinh hoạt văn hóa, trích đoạn lễ hội truyền thống tiêu biểu của các dân tộc.
Trưng bày trại văn hóa và ẩm thực.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra chương trình giao lưu Khát vọng chinh phục đỉnh cao giữa xạ thủ Hoàng Xuân Vinh.
Và thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học học viện trên địa bàn thành phố năm 2015.
Và đoàn viên thanh niên.
Thủ đô. Trong chùm hoạt động tuyên dương thủ khoa xuất sắc năm 2016, sáng ngày 20 tháng 8 năm 2016.
Thành đoàn Hà Nội tổ chức chương trình giao lưu Khát vọng chinh phục đỉnh cao tại Cung Văn hóa Thể thao Thanh niên Hà Nội.
Tham dự chương trình có các đại biểu lãnh đạo trung ương, thành phố, huấn luyện viên Nguyễn Thị Nhung, xạ thủ Hoàng Xuân Vinh.
Đội tuyển bắn súng quốc gia, 100 thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện.
Thiếu nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn thành phố Hà Nội năm
Mười sáu và gần 500 đoàn viên thanh thiếu nhi thủ đô.
Tại chương trình, các bạn đoàn viên thanh niên thủ đô được giao lưu sôi nổi, hấp dẫn giữa xạ thủ Đại tá Hoàng Xuân Vinh.
Với đại diện thủ khoa xuất sắc Đinh Xuân Trung, thủ khoa xuất sắc Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia.
Vũ Thị Thu Huyền, thủ khoa xuất sắc Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Xoay quanh các chủ đề hành trình trở thành nhà vô địch và thủ khoa xuất sắc.
Những động lực để vượt qua khó khăn, vươn tới đỉnh cao, cảm hứng, hiệu ứng tích cực từ nhà vô địch, thủ khoa xuất sắc.
Đến với thế hệ trẻ và mong muốn nguyện vọng của nhà vô địch thủ khoa xuất sắc đối với xã hội.
Thông qua chương trình, ban tổ chức mong muốn tôn vinh, biểu dương những nỗ lực vươn lên của chính mình.
Để thành công trong cuộc sống, đồng thời gửi tới các bạn trẻ thông điệp khát vọng vươn tới những đỉnh cao.
Thông qua việc học tập, lao động và không ngừng cống hiến.
Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ muốn gia nhập EU vào năm 2020.
Hà Lan sắp công bố kết quả điều tra vụ máy bay MH17.
Thổ Nhĩ Kỳ mong muốn gia nhập Liên minh châu Âu EU vào năm 2020.
Đây là tuyên bố của đại sứ Thổ Nhĩ Kỳ tại EU Selim đưa ra trong cuộc trả lời phỏng vấn.
Báo chí Đức ngày hôm qua.
Quan chức ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ INN cho biết, quy chế thành viên đầy đủ của EU sẽ rất quan trọng.
Đối với nước này. Về lâu dài, việc Thổ Nhĩ Kỳ không được gia nhập EU là một thiếu sót lớn.
Năm 2023 là năm quan trọng đánh dấu 100 năm thành lập Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean Claude Juncker cho rằng.
Đàm phán giữa các quốc gia EU và Thổ Nhĩ Kỳ sẽ phải mất nhiều năm.
Thời gian đàm phán có thể kéo dài do Ankara vẫn chưa hoàn thành các điều kiện.
Cần thiết. Tuy nhiên, Chủ tịch Juncker cho rằng cần phải tiếp tục đàm phán.
Hướng tới một giải pháp tổng thể mang lại lợi ích cho người dân của Thổ Nhĩ Kỳ.
Tổng thống Brazil Dilma Rousseff đang bị Quốc hội đình chỉ chức vụ vừa tuyên bố.
Sẽ tự bào chữa trong phiên họp cuối cùng tại Thượng viện về việc chính thức bãi nhiệm bà.
Vào ngày 25 tháng 8 tới để bảo vệ công lý và nền dân chủ.
Phát biểu trước báo giới, Tổng thống Rousseff tái khẳng định vô tội.
Và không có bất kỳ hành vi vi phạm tài chính nào trong thời gian cầm quyền như các cáo buộc.
Được đưa ra nhằm phế truất bà. Bà Rousseff cho biết trong trường hợp các nghị sĩ bỏ phiếu không.
Đồng ý với việc phế truất tổng thống, bà sẽ cho tiến hành trưng cầu ý dân về khả năng tiến hành.
Tổng tuyển cử sớm trước khi kết thúc nhiệm kỳ vào cuối năm 2018. Theo bà Rousseff, nếu bị đảo chính.
Nền dân chủ Brazil một lần nữa sẽ thất bại và kêu gọi tiến hành cải cách chính trị bởi hiện nước.
Nam Mỹ này có tới gần 30 chính đảng cùng tham gia vào thành phần quốc hội. Dự kiến ngày 29 tháng 8.
Bà Rousseff sẽ dự phiên tòa xét xử mình kể từ khi bị đình chỉ chức vụ hồi tháng 5 vừa qua.
Hôm qua, một vụ tấn công bằng dao đã xảy ra tại thành phố Strasbourg, miền đông bắc nước Pháp.
Vụ tấn công xảy ra trong bối cảnh nước Pháp vẫn chưa hết chấn động sau một loạt vụ tấn công.
Mà thủ phạm là các phần tử Hồi giáo cực đoan.
Các nhân chứng cho biết.
Kẻ tấn công đã hét "Thánh Allah vĩ đại" và cầm dao đâm vào bụng nạn nhân khi ông này rời nhà để đi.
Mua sắm. Thủ phạm đã bị bắt giữ ngay sau đó, trong khi nạn nhân là một người đàn ông Do Thái 62 tuổi.
Đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu và vết thương không nguy hiểm đến tính mạng. Hiện cảnh sát chưa.
Đưa ra bất kỳ bình luận gì về vụ tấn công, song họ cho biết hung thủ khoảng 40 tuổi và có tiền sử.
Mắc bệnh tâm thần. Năm 2010, đối tượng 40 tuổi này đã dùng một thanh sắt tấn công một người đàn.
Ông Do Thái khác ở quảng trường thành phố và sau đó đã bị giam giữ trong bệnh viện tâm thần theo phán.
Quyết của tòa án. Phát ngôn viên thuộc cơ quan công tố Hà Lan vừa cho biết, báo cáo điều tra ban.
Đầu về vụ bắn rơi máy bay MH17 của hãng hàng không Malaysia Airlines trên bầu trời đông Ukraine sẽ.
Được công bố vào cuối tháng tới. Hãng tin AFP dẫn lời phát ngôn viên Wim de Brun của cơ quan.
Công tố Hà Lan cho biết cuộc họp ngày 28 tháng 9 tới sẽ công bố kết quả của cuộc điều tra hình sự.
Liên quan đến vụ máy bay của Malaysia Airlines rơi tại Ukraine, ngày 4 tháng 8, Thủ tướng Malaysia Najib.
Jarrak cho biết đội điều tra chung gồm năm nước Australia, Bỉ, Hà Lan, Malaysia và Ukraine sẽ.
Triệu tập một cuộc họp để xác định kế hoạch hành động, đưa những thủ phạm ra trước công lý sau khi.
Đăng tải báo cáo. Các nhà điều tra Hà Lan hồi tháng 10 năm ngoái cũng đã công bố báo cáo cho rằng máy.
Có thể trúng một tên lửa đất đối không do Nga sản xuất. Báo cáo không rõ ai chịu trách nhiệm.
Hay địa điểm chính xác tên lửa được phóng đi. Trong bối cảnh làn sóng người dân từ các nước.
Đang xảy ra xung đột ở Trung Đông, di cư ồ ạt sang châu Âu, Áo cho rằng cần phải tiến hành.
Kiểm soát lâu dài đường biên giới dọc tuyến lộ trình Ban Căng như một biện pháp nhằm ngăn.
Chặn dòng người tị nạn đổ vào lục địa già. Trả lời phỏng vấn trên báo.
Bưu điện sông Rhin của Đức, Ngoại trưởng Áo Sebastian Kurz cho rằng cần đóng cửa tuyến lộ.
Trình Ban Căng và nó sẽ giúp ngăn chặn người tị nạn từ một nước Liên minh châu Âu EU như Hy Lạp đi.
Vào một nước không thuộc EU như Macedonia. Bên cạnh đó, nhà ngoại giao Áo cũng khẳng định châu Âu.
Phải xem xét lại hiệp ước Dublin cũng như phải áp dụng các nguyên tắc của những nước đã ngăn.
Chặn thành công dòng người tị nạn như Tây Ban Nha hay Australia. Theo ông, các trường hợp di cư.
Bất hợp pháp sẽ không được phép tị nạn ở châu Âu. Trong khi đó tại Đức, gói biện pháp an ninh được.
Chính phủ lên kế hoạch thực hiện đang nhận được sự ủng hộ tích cực của người dân nước này khi có.
Tới 82% số ý kiến ủng hộ. Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.